Cùng đến với những sắc màu thế giới đáng chú ý, thưa quý vị, tài khoản Twitter của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã được khôi phục.
Tỷ phú Elon Musk, ông chủ mới của Twitter, đã đưa ra quyết định trên ngay khi mà kết quả thăm dò cho thấy hàng triệu người dùng Twitter ủng hộ động thái này.
Cụ thể, Twitter đã đưa một cuộc thăm dò kéo dài 24 giờ và kết quả cho thấy trong số 15 triệu người tham gia, 51,8% bày tỏ ủng hộ việc khôi phục tài khoản Twitter của ông Trump.
Trong suốt nhiệm kỳ tổng thống, ông Trump thường xuyên dùng Twitter và mạng xã hội này cũng được hưởng lợi vì có rất nhiều người theo dõi.
Vào thời điểm đó, Twitter thường nhẹ tay trong việc kiểm duyệt tài khoản của ông chủ thứ 45 của Nhà Trắng.
Nhưng đã đổi ý khi ông Trump.
Gần hết nhiệm kỳ và liên tục đưa ra những tuyên bố vô căn cứ về cuộc bầu cử tổng thống năm hai nghìn.
Công ty này bắt đầu gắn nhãn cảnh báo trên những đoạn tweet sai sự thật của ông và sau vụ bạo loạn tòa nhà Quốc hội ngày 6 tháng 1 năm 2021.
Twitter quyết định cấm cửa ông Trump vĩnh viễn.